Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Người dân ở các tỉnh, thành phố đã bắt đầu trở về Hà Nội để chuẩn bị cho công việc và học tập.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các bến xe như Nước Ngầm, Giáp Bát, lượng người đổ về đây mỗi lúc một đông.
Nhiều người ôm con nhỏ tay xách nách mang với vẻ mặt mệt mỏi khi cập bến.
Chiều nay dù vẫn là ngày nghỉ lễ, nhưng nhiều gia đình đã trở về Hà Nội sớm để tránh ùn tắc giao thông.
Theo ghi nhận của nhiều hành khách, các nhà xe đã giữ đúng cam kết không tăng giá vé so với ngày bình thường.
Tình trạng nhồi nhét khách cũng không xảy ra.
việc đặt vé đi rất là dễ dàng tôi đến bến thì lên xe và lái xe sẽ đưa vé
Rất là dễ dàng, tôi đến bến thì lên xe và lái xe sẽ đưa vé. Dù lượng người đổ về các bến xe mỗi lúc một đông, nhưng tại các cổng bến xe, tình trạng ùn ứ.
Chen chúc của người và các phương tiện giao thông đã không xảy ra.
Trên các tuyến đường hướng về thủ đô chiều nay, các phương tiện tham gia giao thông mỗi lúc một tăng.
Đặc biệt tại một số tuyến đường như đường Vành Đai 3, cao tốc Pháp Vân, Cầu Rẽ.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng vẫn đang cố gắng để điều tiết tình hình giao thông.
Giúp cho người dân trở về thủ đô được dễ dàng, thuận lợi.
Ngày hôm nay, thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Ngay khi xảy ra lốc xoáy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương phối hợp với huyện Nghi Xuân.
Hương Sơn và Hương Khê, huy động lực lượng cùng người dân tổ chức khắc phục kịp thời những thiệt hại do lốc gây ra vào chiều ngày 30 tháng 4.
Theo tổng hợp tại các địa phương, lốc xoáy đã khiến 807 hectare diện tích.
Lúa xuân và hàng trăm hectare hoa màu cũng như diện tích nuôi trồng thủy sản ở Nghi Xuân, Hương Sơn và Hương Khê bị hư hại.
Ngoài những thiệt hại về sản xuất, lốc xoáy còn làm tốc mái 192 nhà dân và 56 công trình phụ trợ, ước tính thiệt hại hơn 6 tỷ đồng.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, các địa phương ở Hà Tĩnh đã huy động các ban ngành đoàn thể.
Vận động người dân tổ chức khắc phục kịp thời các công trình thiết yếu, bảo đảm giao thông thông suốt.
Trong khi đó, tại tỉnh Cà Mau, lượng mưa lớn kèm theo gió mạnh đã làm tốc mái 25 căn nhà tại xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời vào chiều ngày 30 tháng 4.
Theo ghi nhận, có 5 căn nhà bị tốc mái hoàn toàn, còn lại bị hư hỏng nặng.
Gió mạnh còn làm cho nhiều cây cối bị đổ ngã.
Hiện nay các ngành chức năng đang tiếp tục kiểm tra mức độ thiệt hại và hướng dẫn bà con khắc phục hậu quả.
Theo dự báo, trong thời gian tới, hiện tượng thời tiết cực đoan.
Còn có thể gây thiệt hại.
Bởi vậy, người dân cần nâng cao ý thức, chủ động phòng chống nhằm giảm thiểu những tổn thất mà thiên tai gây ra.
Thưa quý vị, ngày 1 tháng 5, tàu SR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã đưa anh Nguyễn Thanh Bình, 43 tuổi, thuyền viên trên tàu cá QNA 94464 TS.
Về với cảng Hải đoàn 48 Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định an toàn.
Trước đó, chiều 30 tháng 4, khi tàu cá này đang đánh bắt trên vùng biển phía Nam quần đảo Hoàng Sa.
Cách thành phố Đà Nẵng 210 hải lý về phía đông nam, thì anh Bình bị đau bụng và sốt cao.
Thuyền trưởng tàu cá liên hệ các cơ quan chức năng yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Khoảng 17 giờ chiều, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu.
Cứu nạn SR 412 cùng bác sĩ với các trang thiết bị y tế cần thiết đi cứu người bị nạn. Đến khuya cùng ngày.
Tàu cứu nạn đã tiếp cận được tàu cá QNA 94464 TS để tiến hành cấp cứu, đưa anh Bình vào bờ tiếp tục chữa trị.
Trước việc nhiều nông dân đua nhau trồng mít thái, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Vừa có khuyến cáo người dân không trồng ồ ạt để tránh hệ lụy về sau.
Khuyến cáo này được đưa ra khi giá mít Thái.
Từ đầu năm đến nay liên tục tăng bất thường, nếu như giá mít năm trước trong khoảng từ 12.000 đến 15.000 đồng.
Một kg thì nay tăng lên từ 45 đến 50 đồng một kg. Trước đó tại tỉnh Bình Phước cũng tồn tại tình.
Trạng chuối tăng giá đột biến, người dân đã chặt bỏ cây trồng khác để trồng chuối. Tuy nhiên.
Sau khi chuối thu hoạch thì thương lái không mua hoặc mua với giá thấp, dẫn đến tình trạng nông dân lỗ nặng.
Thưa quý vị, hơn 10 năm nay, hàng trăm hộ ở thị trấn Tân Phú.
Huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khốn khổ vì dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư phục vụ.
Khu công nghiệp Tân Phú quy hoạch nhưng không thực hiện. Điều này khiến cho những người có đất.
Trong vùng quy hoạch lâm vào cảnh khốn đốn vì cây trồng bị bỏ bê, nhà cửa không được xây dựng.
Gia đình ông Huỳnh Đạt Đức, khu phố 2, thị trấn Tân Phú có 5,5 hectare đất nằm trong quy hoạch của.
Dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư phục vụ khu công nghiệp Tân Phú. Hơn 10 năm qua, toàn bộ diện.
Tích đất trên của gia đình ông Đức bị ngưng mọi hoạt động sản xuất. Theo ông Đức, trước đây gia đình.
Đầu tư trồng nhiều loại cây công nghiệp mang lại nguồn thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Nhiên, từ năm 2008, khi các cơ quan chức năng tiến hành kiểm kê thì toàn bộ diện tích cây trồng nói.
Trên bị bỏ bê chăm sóc dẫn đến chết dần chết mòn.
Bỏ bê nó chết chóc rồi thì mình cái đó vô hình giờ.
Mình đâu có tính được. Đó, những cái giờ bây giờ nó những cái hoa nó đã chết hết rồi mình.
Năm 2008 09 là nhà nước cũng như công ty Tín Nghĩa nó đã ghi rồi này kia, nó xịt sơn.
Nó đếm từ cái cuối cùng nó không đền bù nó bỏ thì những cái đó thiệt hại cho dân rất.
Không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp, nhiều nhu cầu của người dân nơi đây cũng.
Bị ảnh hưởng bởi dự án treo đã kéo dài 10 năm này.
Tôi hết cũng mấy công rồi, 6-7 công đất gì đó. Nhà cửa rồi mất hết, rồi tôi làm lại cho.
Tôi bận.
Đó, như ông này nè, ông muốn cho con ông nè mà lại không cho được.
Theo tìm hiểu năm 2008, dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư phục vụ khu công nghiệp Tân Phú.
Được phê duyệt thực hiện do Tổng công ty Tín Nghĩa chủ đầu tư với diện tích 55 hectare.
Tuy nhiên đến nay, sau hơn 10 năm kể từ ngày tiến hành kiểm kê và gần 7 năm có quyết định bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư, dự án trên vẫn nằm trên giấy.
Nguyên nhân là do chủ đầu tư chưa bố trí được nguồn vốn để thực hiện đền bù giải phóng mặt bằng.
Mặc dù năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Tân Phú đã có quyết định bãi bỏ quyết định.
Về việc thu hồi đất của hộ gia đình, cá nhân để thực hiện dự án.
Thế nhưng do quy hoạch của dự án này vẫn được duy trì.
Khiến việc quản lý gặp nhiều khó khăn, nhất là đất đai trong vùng dự án.
Khu trung tâm dịch vụ này thì nó có một cái tuyến đường khu công nghiệp vừa đầu tư.
Đi xẻ đôi cái trung tâm thương mại này ra.
Cho nên là cái giá cả thị trường ở trong cái khu này thì nó biến động rất là cao.
Thì người dân là có cái xu hướng là phân lô bán nền.
Chính vì vậy thì nó tạo ra một cái áp lực về cái vai trò quản lý nhà nước thì cũng rất là khó.
Hiện nay là địa phương cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng là kiểm tra.
Rồi có cái.
Biện pháp là xử lý.
Theo lãnh đạo huyện Tân Phú, nếu chủ đầu tư dự án là Tổng công ty Tín Nghĩa.
Không tiếp tục đầu tư dự án, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai xem xét.
Cho phép chuyển đổi công năng xây dựng khu dân cư để kêu gọi các nhà đầu tư khác thực hiện.
Từ đó hình thành khu dân cư phát triển có bài bản, đảm bảo theo quy hoạch.
Theo trong phần tin quốc tế, Nhật Bản chính thức có thiên hoàng mới.
Mỹ, Trung Quốc bắt đầu vòng đàm phán thương mại mới.
Ngày hôm nay, không khí phấn khởi và tràn đầy hy vọng đang lan tỏa khắp mọi nơi trên đất nước.
Nhật Bản khi tân Nhật Hoàng Naruhito chính thức đăng quang sau khi vua cha.
Cựu Nhật Hoàng Akihito chính thức thoái vị.
Buổi lễ đăng quang diễn ra trang trọng trước sự chứng kiến của hoàng tộc và đại diện chính phủ.
Bao gồm Thủ tướng Shinzo Abe và nội các.
Tân Nhật Hoàng Naruhito đã có bài phát biểu đầu tiên trong buổi lễ tiếp nhận ngôi báu.
Khi lên ngôi, tôi thề rằng tôi sẽ hành động theo hiến pháp và hoàn thành trách nhiệm của tôi.
Là biểu tượng của nhà nước và sự đoàn kết của nhân dân Nhật Bản, trong khi luôn hướng suy nghĩ.
Của mình đến mọi người và sát cánh cùng họ. Tôi chân thành cầu nguyện cho hạnh phúc của người dân.
Và sự phát triển của quốc gia cũng như hòa bình của thế giới.
Trong khi nghi thức lên ngôi diễn ra tại Hoàng cung của Nhật Bản, người dân trên khắp đất nước mặt trời.
Mọc đang tiến hành kỷ niệm một kỷ nguyên mới với rượu sake, bánh và thư pháp. Các tờ báo trong nước.
Cũng phát hành ấn bản đặc biệt. Nắm trong tay tờ báo ngày hôm nay, tôi thấy rất phấn khích, đầy xúc động.
Và vô cùng hào hứng. Tờ báo bản đặc biệt này là thứ mà tôi muốn giữ lại để kỷ niệm cho sự khởi đầu.
Một thời kỳ mới. Nhân dịp này, lãnh đạo các quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam, cũng đã gửi.
Lời chúc mừng tới tân Nhật Hoàng Naruhito. Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa đưa
Ra tuyên bố âm mưu đảo chính do thủ lĩnh đối lập Juan Guaido phát động là minh chứng cho thấy sự.
Tồn tại của các nhóm cực hữu luôn tìm cách tạo dựng những sự kiện bạo lực phục vụ cho lợi ích.
Của các thế lực bên ngoài. Phát biểu trước công chúng.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro nêu rõ, những gì xảy ra là một phần trong âm mưu của Mỹ nhằm.
Lật đổ chính quyền cách mạng Bolivar với nhiều phương thức mà Venezuela đã từng phải đối mặt.
Ông Maduro cũng khẳng định căn cứ không quân La Carlota ở phía đông Caracas chưa bao giờ bị chiếm.
Quyền kiểm soát. Thông tin mà phe đối lập đưa ra nhằm tạo ra sự hỗn loạn và hiểu nhầm rằng quân.
Đội đã đứng lên chống lại chính phủ hợp hiến. Hiện cơ quan công tố Venezuela đã khởi động tiến.
Trình điều tra đối với những đối tượng liên quan tới âm mưu đảo chính bất thành và Bộ Tư pháp sẽ có.
Những hành động phù hợp vào thời điểm thích hợp. Tiếp tục thông tin về vòng đàm phán thương.
Mại mới giữa Mỹ và Trung Quốc tại Bắc Kinh trong bối cảnh hai bên liên tục phát đi những.
Tín hiệu cho thấy triển vọng sớm đạt được một thỏa thuận. Đoàn đàm phán của Mỹ do Bộ trưởng.
Tài chính Steven Mnuchin cùng đại diện thương mại Robert Lighthizer dẫn đầu. Sau vòng đàm phán này,
Tuần tới, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc sẽ tới Washington để tham dự vòng đàm phán tiếp.
Theo, được cho là vòng cuối cùng của quá trình đàm phán. Những tín hiệu tích cực phát đi từ cả.
Hai phía trong vài tuần qua cho thấy nỗ lực nhằm giải quyết cuộc chiến giữa hai nền kinh tế hàng.
Đầu thế giới đang được đền đáp. Tổng thống Mỹ Donald Trump trước đó cho biết sẽ sớm tiếp đón.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Nhà Trắng nhằm thiết lập nền tảng cho một thỏa thuận thương mại.
Năng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Hôm nay, nhân ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, mời quý vị cùng tìm hiểu người dân trên thế giới đã kỷ niệm ngày này theo những cách khác nhau như thế nào. Kỳ nghỉ lễ quốc tế lao động kéo dài 4 ngày tại.
Trung Quốc đang chứng kiến một cơn sốt du lịch với ước tính 160 triệu chuyến đi trên cả nước.
Chỉ trong vòng một giờ sau khi có thông báo nghỉ lễ, tỷ lệ người tìm và đặt tour trên.
Ctrip đã tăng 50%, Thái Lan, Nhật Bản, Indonesia và Việt Nam.
Là những điểm đến nước ngoài được người Trung Quốc yêu thích nhất, trong khi Mỹ và các nước châu Âu cũng.
Ngày càng được quan tâm. Ngày Quốc tế Lao động cũng là ngày chứng kiến các cuộc tuần hành biểu tình của.
Người lao động. Vào các ngày mùng 1 tháng 5, nhiều nước trên thế giới như tại Liên bang Nga, Pháp và.
Các nước khác thường có các cuộc biểu tình trên đường phố của hàng triệu người lao động và các tổ.
Chức công đoàn của họ, yêu cầu mở rộng các quyền lao động và an sinh xã hội.
Quý vị thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.